Tối nay mùng 1 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến tham dự chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Bài ca kết đoàn tại điểm cầu Thừa Thiên Huế.
Cùng dự còn có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Thuở thiếu thời, có hai lần Chủ tịch Hồ Chí Minh theo cha đến sống trên đất Huế.
Đó là thời kỳ từ năm 1895 đến năm 1901, khi người ở tuổi nhi đồng mang tên Nguyễn Sinh Cung.
Từ 5 đến 11 tuổi, thời kỳ thứ hai từ năm 1906 đến năm 1909, khi người đã ở tuổi thanh niên.
Mang tên Nguyễn Tất Thành từ 16 đến 19 tuổi.
Là một trong bốn điểm cầu của chương trình đặc biệt bài ca kết đoàn kỷ niệm 50 năm thực hiện di.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Thừa Thiên Huế đã mở rộng không gian sân khấu trải dài.
Từ sân trường Quốc học, vượt sông Hương qua đến Phu Văn Lâu trước cột cờ Ngọ Môn kinh thành Huế.
Đã có hàng nghìn người dân thành phố Huế và khách du lịch đã đổ về khu vực trung tâm đường Lê Lợi.
Để theo dõi chương trình mang nặng kỷ niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh với quê hương Thừa Thiên Huế này.